Vừa qua, bà Nguyễn Thị Lân, sinh năm 1966, trú tại quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Đã có đơn kêu cứu phản ánh việc gửi 58 tỷ đồng tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Hàng hải Việt Nam MSB.
Nhưng sau đó lại phát hiện tài khoản bốc hơi, chỉ còn hơn 93.000 đồng.
Chia sẻ với báo chí, bà Nguyễn Thị Lân cho biết số tiền của mình đã bị biến mất một cách khó hiểu.
Trong khi bản thân không hề rút hoặc gửi tiền cho ai khác.
Và sự việc mất tiền liên quan đến nguyên giám đốc trung tâm khách hàng cá nhân Bùi Thị Hoài Anh.
Bà Lân nói, tôi tin tưởng ngân hàng, thế nên mới gửi số tiền lớn như vậy.
Sự việc xảy ra khiến tôi mất tất cả, mất nhà cửa, mất công ăn việc làm, mất đồng nghiệp, mất anh em bạn bè.
Đáng chú ý, theo bà Lân, số tiền hơn 58 tỷ đồng không phải của một mình bà.
Mà là còn của nhiều người thân khác trong gia đình và người quen.
Việc tài khoản bốc hơi hàng chục tỷ đồng đã khiến bà rơi vào căng thẳng và bế tắc nhiều tháng nay.
Bà Lân bức xúc cho rằng việc mình gửi tiền vào ngân hàng, khi xảy ra sự cố ngân hàng phải có trách nhiệm.
Chứ không thể để sự việc kéo dài gây tổn hại tinh thần, sức khỏe, kinh tế nghiêm trọng cho khách hàng.
Theo trình bày của bà Nguyễn Thị Lân, vào khoảng tháng 3 năm 2021.
Bà Lân được cán bộ Ngân hàng Thương mại Cổ phần Hàng hải Việt Nam MSB.
Tư vấn và đưa tới trụ sở ngân hàng tại 54A phố Nguyễn.
Trí Thanh, phường Láng Hạ, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội để tạo sự tin tưởng gửi tiền.
Ngày 24 tháng 3 năm 2021, bà Lân đã ký hợp đồng mở tài khoản tại ngân hàng MSB.
Với số tài khoản là 034880193499999, chủ tài khoản tên là Nguyễn Thị Lân.
Bà Lân cho biết, theo hướng dẫn của cán bộ ngân hàng MSB, tài khoản này do MSB quản lý.
Để báo cáo số dư cuối ngày và cuối tháng phục vụ cho việc tính chỉ số.
Giá chứng khoán của MSB.
Tài khoản này không mở được app ứng dụng trên điện thoại.
Tiền gửi theo kỳ hạn tham gia 1 tuần, 2 tuần, 3 tuần, 4 tuần.
Theo đó, đến hết kỳ hạn gửi, bà Lân có nhu cầu rút gốc và lãi.
Hoặc muốn gia hạn kỳ gửi thì thông báo cho MSB trước một ngày.
Ngày 30 tháng 3 năm 2021, khi chuyển tiền lần đầu tiên, bà Lân thấy tài khoản.
Được mở đúng tên mình tại hội sở chính MSB, thế nên đã không nghi ngờ gì.
Sau đó, vì rất tin tưởng.
Thế nên đã tiếp tục chuyển tiền. Mỗi lần chuyển tiền, bà Lân đều nhận được.
Giấy xác nhận thông tin tài khoản, số dư tài khoản. Trên giấy xác nhận đều có.
Chữ ký của những người có thẩm quyền là các giám đốc trung tâm khách hàng.
Cá nhân hoặc giám đốc chi nhánh ký và đóng dấu đỏ của ngân hàng MSB.
Cụ thể gồm ông Nguyễn Minh Hưng và ông Nguyễn Việt Dũng là giám đốc.
Trung tâm khách hàng cá nhân, bà Bùi Thị Hoài Anh, giám đốc Trung tâm.
Khách hàng cá nhân, giám đốc chi nhánh, thế nên bà Lân rất yên tâm và.
Tiếp tục chuyển tiền. Số dư tiền gửi cho bà Lân theo giấy xác nhận.
Thông tin tài khoản, số dư tài khoản số 432 CVMSB, chi nhánh Thanh Xuân.
Đến thời điểm 10 h 8 phút ngày 7 tháng 10 năm 2023 là 58 tỷ 650 triệu đồng.
Từ sau ngày 7 tháng 10 năm 2023, bà Lân không thực hiện giao dịch nào khác.
Với MSB. Ngày 12 tháng 10 năm 2023, sau khi nhận được thông báo từ cơ quan.
Chức năng, bà Lân vội vàng đến MSB.
Yêu cầu được sao kê tài khoản từ khi mở tài khoản đến nay, bỗng phát hiện ra.
Trên tài khoản của mình chỉ còn 93.640 đồng. Trên bảng sao kê tài khoản.
Thể hiện rất nhiều các giao dịch chuyển rút tiền không phải do bà Lân yêu cầu thực hiện.
Bà Lân chia sẻ, thời điểm phát hiện, tôi vô cùng bàng hoàng và bất ngờ vì bản thân.
Không có bất cứ một hành động nào liên quan đến các giao dịch chuyển rút tiền.
Và không ký bất kỳ một lệnh chuyển rút tiền nào tại MSB, mà tại sao tiền.
Trong tài khoản của mình lại mất toàn bộ.
Phản hồi thông tin này, phía MSB cho biết, trong quá trình tra soát hoạt động.
Đánh giá cán bộ định kỳ tại các chi nhánh, ngân hàng đã phát hiện có dấu hiệu bất thường.
Liên quan đến một số cán bộ nhân viên với một nhóm khách hàng có quan hệ mật thiết.
Với nhau trước khi tham gia MSB. Ngân hàng cho hay đã chủ động cung cấp thông tin.
Cho cơ quan chức năng để làm rõ.
Phía ngân hàng thông tin, vụ việc đã được công an tp Hà Nội thụ lý.
Khởi tố vụ án và đang trong quá trình điều tra.
Chúng tôi đã, đang tích cực phối hợp với các cơ quan chức năng trong phạm vi được yêu cầu.
Ngân hàng khẳng định tôn trọng kết luận và phán quyết cuối cùng của cơ quan có thẩm quyền.
Đồng thời, ngân hàng cũng có một số lưu ý tới các khách hàng khi thực hiện các giao dịch tài chính.
Cụ thể, khách chỉ ký xác nhận trên mẫu hợp đồng mở tài khoản, mở thẻ khi thể hiện đầy đủ.
Chính xác thông tin của chính mình như căn cước công dân, số điện thoại, thư điện tử.
Khách hàng đồng thời kích hoạt, quản lý tài khoản và thực hiện các giao dịch tài chính.
Trên các thiết bị thuộc sở hữu của chính mình, không cung cấp các thông tin về tài khoản.
Nhờ người khác sử dụng thiết bị để đăng nhập vào tài khoản.
Liên quan đến ngân hàng MSB, vừa qua, cơ quan điều tra công an thành phố Hà Nội đã tiến hành khởi tố vụ án hình sự.
Đối với bà Bùi Thị Hoài Anh, sinh ngày 2 tháng 12 năm 1984, là Giám đốc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Hàng hải Việt Nam MSB.
Chi nhánh Thanh Xuân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo nguồn tin, trong thời gian bà Bùi Thị Hoài Anh làm giám đốc MSB.
Phòng giao dịch Tây Hồ Tây từ ngày 14 tháng 2 năm 2022 đến ngày 9 tháng 9 năm 2023.
Bà Hoài Anh đã chiếm đoạt tài sản của khách hàng gửi tiền tại MSB.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an mở rộng điều tra.
Trước đó, căn cứ vào đơn tố giác tội phạm, căn cứ tài liệu do cơ quan điều tra thu thập cho thấy.
Bà Bùi Thị Hoài Anh đã có hành vi lợi dụng chức vụ là giám đốc chi nhánh của MSB.
Tự ý rút tiền gửi tiết kiệm của khách hàng và chiếm đoạt số tiền đặc biệt lớn.
Đại diện ngân hàng MSB cho biết, sự việc này đã được chính ngân hàng MSB phát hiện.
Trong quá trình giả soát quy trình, hồ sơ nội bộ để đảm bảo an toàn cho ngân hàng và tài sản của khách hàng.
Đây là việc làm định kỳ hàng tháng tại MSB.
Sau khi phát hiện ra vụ việc của bà Hoài Anh, ngân hàng MSB đã chủ động đề nghị cơ quan công an.
Để phối hợp xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Bà Hoài Anh sẽ phải chịu trách nhiệm trước pháp luật và ngân hàng về hành vi vi phạm của mình.
Về việc đảm bảo an toàn tài sản.
Của khách hàng gửi tiền, đại diện ngân hàng MSB khẳng định.
Các khách hàng có liên quan trong vụ việc đều được ngân hàng MSB đảm bảo quyền lợi.
Đều đã được hoàn trả đầy đủ gốc và lãi các sổ tiết kiệm đã gửi đúng theo quy định.
Mở tài khoản ngân hàng ngày càng trở thành nhu cầu thiết yếu của người tiêu dùng.
Tuy nhiên, vấn đề là làm sao để bảo vệ tài khoản ngân hàng trước nguy cơ lừa đảo trực tuyến với nhiều mánh khóe gia tăng.
Giới chuyên gia khuyến nghị khi giao dịch trực tuyến, khách hàng nên đọc kỹ những thông tin gửi về điện thoại.
Ví dụ như mã OTP, để tránh rơi vào bẫy lừa đảo.
Có nhiều cách mà dữ liệu tài khoản ngân hàng của người dùng bị đánh cắp.
Một trong những chiêu trò phổ biến hiện nay là các đối tượng lừa đảo, hacker lập ra những trang web.
Giả mạo ngân hàng với tên miền gần giống, chỉ thay đổi một vài ký tự.
Điều này khiến người dùng dễ dàng bị đánh lừa khi đăng nhập tài khoản ngân hàng tại đây.
Khiến việc lộ thông tin một cách dễ dàng.
Hacker sẽ thu thập mọi dữ liệu của người dùng tại đây.
Người dân hiện đang giao dịch trực tuyến khá nhiều nên khi thanh toán.
Sẽ phải đăng nhập tài khoản ngân hàng.
Nếu không có các kỹ năng bảo mật.
Thì đây cũng là một trong những nguyên nhân chính dẫn đến việc lộ thông tin các tài khoản ngân hàng.
Trên thực tế, hoạt động tội phạm sử dụng công nghệ cao ngày một nhiều.
Trong đó các ngân hàng và người dùng tiếp tục là mục tiêu của tội phạm.
Các đối tượng sẽ giả quét tấn công hệ thống, do tìm, khai thác lỗ hổng bảo mật, tấn công mã độc.
Còn với khách hàng của ngân hàng, các đối tượng liên tục sử dụng nhiều phương thức.
Thủ đoạn mới để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hiện nay, có bốn phương thức lừa đảo phổ biến để chiếm đoạt tiền.
Thứ nhất, kẻ lừa đảo giả danh cơ quan công an, viện kiểm sát, cơ quan thuế, bảo hiểm xã hội.
Để yêu cầu người bị hại cài đặt các ứng dụng giả mạo trên điện thoại.
Sau đó, tội phạm âm thầm kiểm soát điện thoại, thực hiện các giao dịch chuyển tiền để chiếm đoạt.
Thứ hai, tội phạm sẽ tuyển cộng tác viên bán hàng online, người mẫu nhí.
Làm nhiệm vụ đơn hàng, kêu gọi đầu tư chứng khoán.
Sau khi người bị hại chuyển tiền, các đối tượng chiếm đoạt thông qua tiền ảo chuyển ra nước ngoài.
Thứ ba, tội phạm lập website, giả mạo nhân viên các ngân hàng, công ty tài chính.
Đăng bài quảng cáo cho vay thủ tục nhanh gọn, nhưng yêu cầu nộp đủ loại phí để chiếm đoạt tài sản.
Thứ tư, tội phạm dùng các thủ đoạn mới như công nghệ AI deepfake để giả mạo khuôn mặt.
Giọng nói rồi liên hệ với người thân, bạn bè nhờ truyền tiền.
Ngoài ra, các đối tượng sẽ giả mạo dịch vụ lấy lại tiền đã bị lừa đảo hay lập doanh nghiệp ma.
Mở tài khoản ngân hàng để nhận tiền đầu tư chứng khoán, sau đó chiếm đoạt.
Hiện không có nhiều người dùng có cài đặt ứng dụng bảo vệ điện thoại.
Cũng như ứng dụng chống gian lận thanh toán.
Tình trạng này dẫn đến việc nguy cơ người dùng rất dễ bị lừa đảo.
Trong khi đó, quy trình lừa đảo hiện nay rất đơn giản.
Kẻ lừa đảo có thể tiến hành mua các công cụ liên quan từ tài khoản dùng để lừa đảo.
Đến công cụ và thậm chí cả đối tượng tiềm năng có thể bị sập bẫy.
Theo luật sư Nguyễn Thành Nam, giám đốc công ty luật Gateka.
Khi thanh toán không tiền mặt ngày càng phát triển thì các thủ đoạn lừa đảo càng tinh vi.
Chủ tài khoản cần đề cao cảnh giác, tuyệt đối không cung cấp thông tin qua điện thoại.
Email hay tin nhắn, kể cả với người xưng là nhân viên ngân hàng đến giao dịch trực tiếp.
Trong những trường hợp nhận tin nhắn nghi giả mạo.
Chủ tài khoản cần bình tĩnh, chủ động liên lạc với ngân hàng qua đường dây nóng được công bố chính thức.
Hoặc đến trực tiếp đến trụ sở ngân hàng để giao dịch, làm rõ thông tin.
Chủ tài khoản cần nhanh chóng khắc phục càng sớm thì càng đỡ thiệt hại từ việc tài khoản bị lạm dụng.
Nhưng trên hết, chủ tài khoản cần phải đề cao cảnh giác ngay từ đầu để tránh xảy ra hậu quả đáng tiếc.
Ông Nam khuyến cáo và lưu ý.
Người dùng phải tuyệt đối giữ bảo mật thông tin tài khoản ngân hàng như số thẻ.
Số tài khoản và tên truy cập dịch vụ ngân hàng điện tử.
Và cả các thông tin cá nhân như họ và tên, địa chỉ, ngày sinh, số chứng minh nhân dân.
Các thông tin này thường được khai thác qua nhiều hình thức như được trúng thưởng, tặng quà hay dò hỏi người thân.
Vì vậy, người dùng tuyệt đối không được cung cấp thông tin hoặc phải kiểm tra với ngân hàng trước khi cung cấp thông tin.
Cùng với đó, nên thường xuyên thay đổi mật khẩu tài khoản ngân hàng của mình và chọn những mật khẩu khó.
Có nhiều ký tự đặc biệt để bảo vệ được tài khoản khỏi những hacker.
Ông Tử Tiến Phát, Tổng giám đốc ngân hàng ACB cho rằng nếu áp dụng 3 không.
Người dân sẽ hạn chế tối đa việc bị lừa đảo, mất tiền trên không gian mạng.
Thứ nhất, cứ gặp link gửi đến là không click vào.
Thứ hai, không tải app nếu không có trên kho ứng dụng của Google Play hay App Store.
Thứ ba, những gì liên quan đến tư vấn tài chính qua điện thoại, mạng xã hội thì không nghe theo vì đa phần là lừa đảo, quấy rối.
Bên cạnh đó, ông Phát cũng đưa ra hai khuyến nghị để phòng tránh lừa đảo.
Thứ nhất, những thông báo.
Cảnh báo lừa đảo qua các kênh chính thống như báo chí, thông tin từ ngân hàng, khách hàng nên đọc, tìm hiểu để phòng tránh.
Thứ hai, khách hàng chậm lại vài giây để đọc những thông tin gửi về điện thoại, ví dụ như mã OTP, để đọc kỹ nội dung.
Tuy nhiên, về phía ngân hàng, bên cạnh những hệ thống phòng thủ trong nội bộ.
Ngân hàng cũng nên tập trung các biện pháp cho chính khách hàng.
Có thể bằng phần mềm hoặc công cụ trên chính thiết bị của người dùng cuối.
Về vấn đề này, đại diện vụ thanh toán Ngân hàng Nhà nước cho biết.
Đã phối hợp với Bộ Công an tiếp tục thực hiện việc kết nối cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Để xác thực thông tin tín dụng khách hàng.
Cùng với đó, làm việc với Bộ Thông tin và Truyền thông về phương án làm sạch dữ liệu.
Đối khớp thông tin chủ tài khoản đăng ký dịch vụ ngân hàng trực tuyến.
Với thông tin chủ thuê bao di động theo số điện thoại di động.
Theo Thượng tá Cao Việt Hùng, Phó trưởng phòng 4, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Cần tăng cường phối hợp giữa Bộ Công an, Ngân hàng Nhà nước, các tổ chức cung ứng dịch vụ thanh toán.
Để xây dựng quy trình phối hợp nhằm hạn chế tình trạng sử dụng tài khoản ngân hàng.
Ví điện tử không chính chủ, ngăn chặn sớm dòng tiền vào việc vi phạm pháp luật.
Cùng với đó, tăng cường an ninh, bảo mật hệ thống thông tin, phòng chống mã độc, mua bán dữ liệu khách hàng.
Các ngân hàng cần nghiên cứu, triển khai các giải pháp để giải quyết triệt đề tình trạng tài khoản ngân hàng rác.
Sử dụng tài khoản ngân hàng không chính chủ, phục vụ hoạt động vi phạm pháp luật như lừa đảo, đánh bạc, rửa tiền.
Hơn nữa, cần tăng chế tài mua bán tài khoản ngân hàng để phòng tránh tội phạm lừa đảo.